Việt Nam vẫn còn nhiều vấn đề về dinh dưỡng đang phải đối mặt như tỷ lệ suy dinh dưỡng thấp còi.
Ở trẻ em dưới 5 tuổi mỗi năm vẫn ở mức cao là 24,3%, tỷ lệ này ở miền núi phía Bắc là 30.
Và Tây Nguyên là 34,2%. Đến tuổi trưởng thành, chiều cao trung bình của nam và nữ ở Việt Nam.
Vẫn thấp nhất trong khu vực châu Á, mà nguyên nhân chủ yếu chính là thiếu vi chất dinh dưỡng.
Hưởng ứng ngày vi chất dinh dưỡng mùng 1 đến mùng 2 tháng 6, nhiều hoạt động đã được tổ chức.
Trên cả nước nhằm cung cấp các vi chất thiết yếu cho bà mẹ mang thai và trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, đây chỉ là các giải pháp thức thời vì muốn cải thiện được tình trạng này ở Việt Nam.
Chính mỗi người trong chúng ta cần chủ động phối hợp và thực hiện.
Em bé này dù đã 7 tuổi nhưng chỉ nặng 19 kg, kém chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới tới 4 kg.
Khi khám tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia, em được chẩn đoán suy dinh dưỡng cấp độ 2.
Điều đáng nói, gia đình em cho biết.
Em vẫn ăn uống bình thường, nhưng thích gì ăn nấy, chứ không có một chế độ ăn cụ thể với các vi chất ra sao. Cháu suy dinh dưỡng, coi như là khả năng sinh hoạt cháu thì cũng kém so với các bạn. Gia đình thì điều kiện cũng bình thường cho nên là bố mẹ ăn gì thì con ăn đấy.
Vi chất dinh dưỡng là những chất mà cơ thể dù chỉ cần một lượng rất nhỏ.
Nhưng lại tham gia vào tất cả các quá trình chuyển hóa của cơ thể.
Vì vậy, thiếu vi chất dinh dưỡng sẽ dẫn đến những hậu quả lâu dài về sau.
Không chỉ ảnh hưởng đến sự phát triển tầm vóc trẻ mà còn ảnh hưởng tới sự phát triển thể lực.
Trí tuệ, cản trở sự tăng trưởng và phát triển toàn diện của trẻ em và khả năng sinh sản.
Cũng như năng suất lao động của người lớn.
Thế nhưng hiện nay chúng ta vẫn phải đối mặt với những thách thức này.
Khi tỷ lệ suy dinh dưỡng dù giảm nhưng vẫn còn cao.
Cái nguyên nhân cơ bản dẫn tới cái tình trạng suy dinh dưỡng thấp còi của trẻ em Việt Nam là thiếu vi chất dinh dưỡng. Năm 2017, cái số liệu của chúng tôi vẫn là 23,8% trên toàn quốc. Như vậy thì là có nghĩa là chúng ta vẫn có khoảng 4, cứ 4 trẻ thì có một trẻ đang bị suy dinh.
Các chuyên gia khuyến cáo phụ huynh cần bổ sung đa vi chất cho trẻ thay vì một vi chất.
Và việc này cần thường xuyên chứ không phải chỉ khi thấy trẻ có dấu hiệu thấp còi mới bắt đầu bổ sung. Bữa ăn của chúng ta.
Các cái loại vi chất dinh dưỡng đa dạng, các loại thực phẩm.
Chúng tôi khuyến khích sử dụng các cái thực phẩm có tăng cường vi chất dinh dưỡng.
Hiện nay thì nhà nước đã có cái nghị định 09 và đã bắt đầu có hiệu lực là tăng cường muối iốt vào muối.
Sắt kẽm vào bột mì và dầu vitamin A vào trong dầu ăn.
Những cái loại thực phẩm này người dân chỉ việc là chú ý, lưu ý tới các cái nhãn mác.
Khi mà mua hoặc là sử dụng các cái thực phẩm tăng cường vi chất dinh dưỡng.
Bên cạnh việc bổ sung đa vi chất dinh dưỡng.
Cha mẹ cần khuyến khích trẻ tập thể dục thể thao, cần tham khảo ý kiến của bác sĩ.
Khi muốn bổ sung vi chất bằng các loại thực phẩm chức năng.